Tình hình an ninh chính trị, an ninh nông thôn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số tiếp tục được giữ vững ổn định.
Trong đó, Công an tỉnh Đắk Nông đã tích cực nhanh chóng khám phá điều tra, làm rõ các vụ án lớn, được sự quan tâm của dư luận.
Tình hình hoạt động của các loại tội phạm từng bước được kiềm chế, đẩy lùi.
Sau khi nghe báo cáo tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự năm 2018 trên địa bàn.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao những kết quả mà Công an tỉnh Đắk Nông đã đạt được trong năm qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng yêu cầu lực lượng công an tỉnh Đắk Nông cần tiếp tục chủ động làm tốt công tác nắm tình hình.
Trước mắt, cần tập trung lực lượng thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự cho người dân vui xuân đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi an lành và bình yên.

Đảm bảo an ninh trật tự trên địa phương.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khánh thành nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Công an tỉnh Đắk Nông.
Công trình được xây dựng trên diện tích khoảng 800 m hai với kinh phí hơn 3 tỷ đồng từ nguồn xã hội hóa và cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Nông đóng góp.
Thủ tướng Chính phủ đã dâng hương, viết sổ lưu niệm và trồng cây tại khuôn viên nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, đoàn kiểm tra.
713 Bộ Chính trị về việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc và thông báo kết quả kiểm tra đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Dự buổi làm việc có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Ban Tổ chức Trung ương và Bộ Công an.
Qua công tác kiểm tra của đoàn, việc lãnh đạo, chỉ đạo, quán triệt và tổ chức thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị và các văn bản hướng dẫn của Trung ương.
Được Đảng bộ Công an Trung ương tổ chức thực hiện nghiêm túc, bài bản và khoa học, làm từng bước thận trọng, có trọng tâm trọng điểm, thể hiện rõ sự gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện nghị quyết theo tinh thần chỉ đạo của Tổng Bí thư.
Các cấp ủy đã ban hành nhiều văn bản hướng dẫn, kiểm tra, giám sát việc học tập, nghiên cứu, quán triệt, triển khai đối với 7 nội dung trọng tâm thực hiện chỉ thị 05 và 14 nhiệm vụ thực hiện ngay và thường xuyên.
Đã có nhiều cách làm hay, sáng tạo, tạo sự chuyển biến trong nhận thức, hành động của cán bộ, đảng viên, chiến sĩ trong lực lượng.
Đã kiểm tra, rà soát và bước đầu xử lý hiệu quả những hạn chế thiếu sót trong công tác cán bộ, trong tổ chức thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị, góp phần quan trọng hoàn thành nhiệm vụ chính trị, bảo đảm an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm thống nhất cao với những đánh giá của đoàn kiểm tra về những thành quả cũng như những hạn chế tồn tại về kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4 gắn với chỉ thị 05 của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Năm 2018 là năm có ý nghĩa quan trọng, kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ có 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Vì vậy, việc quán triệt nghiêm túc, học tập và thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với chỉ thị 05 của Bộ Chính trị được Bộ Công an xác định là đợt sinh hoạt chính trị quan trọng.
Là nhiệm vụ thường xuyên lâu dài. Bộ trưởng Tô Lâm cho biết sẽ nghiêm túc tiếp thu những ý kiến góp ý của đoàn kiểm tra đã chỉ rõ hạn chế, nguyên nhân của hạn chế trong quá trình thực hiện.
Đồng thời có những biện pháp xử lý chấn chỉnh, khắc phục những sai phạm.
Kết luận buổi làm việc, trưởng ban tổ chức Trung ương, trưởng đoàn kiểm tra Phạm Minh Chính khẳng định.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã thể hiện tinh thần quyết liệt, quyết tâm rất lớn trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện nghiêm túc các nội dung và 4 nhiệm vụ giải pháp.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Đã xác định những nhiệm vụ trọng tâm tổ chức thực hiện, giải quyết kịp thời những vấn đề nảy sinh.
Trong đó nhấn mạnh gương mẫu đi đầu và sự nỗ lực của Đảng bộ Công an Trung ương, cấp ủy Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Đã nghiêm túc, thẳng thắn trong nhận diện các biểu hiện suy thoái và tự diễn biến.
Tiếp tục triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Đi vào công tác thực tiễn, phấn đấu, thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Chủ động trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ.
Đồng chí Phạm Minh Chính cũng mong muốn Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Tiếp tục khẩn trương khắc phục những hạn chế bất cập đã được chỉ ra.
Quyết liệt, quyết tâm trong xử lý các vi phạm, sai phạm, nhất là trong công tác cán bộ.
Trên cơ sở đó có những giải pháp phù hợp trong việc đánh giá, sử dụng, bố trí cán bộ.
Đồng thời trong nội bộ phải luôn giữ vững tinh thần đoàn kết, thống nhất cao.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Gắn với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong quá trình triển khai quy chế dân chủ ở cơ sở cần phát huy vai trò và sự đồng thuận.
Tham gia của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội, các hội nghề nghiệp.
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm năm 2019.
Được đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Nhấn mạnh tại hội nghị tổng kết xây dựng và triển khai quy chế dân chủ ở cơ sở năm 2000.
Triển khai nhiệm vụ năm 2019 do Ban Chỉ đạo Trung ương về thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Tổ chức vào sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Trên kết quả triển khai quy chế dân chủ ở cơ sở trong năm 2018, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị.
Năm 2019 cần chú trọng phát huy dân chủ, coi đây là động lực quan trọng.
Để tạo đồng thuận xã hội, tạo điều kiện thuận lợi để người dân đóng góp ý kiến.
Tham gia vào xây dựng và thực thi chính sách pháp luật, đồng thời sớm hoàn thiện pháp luật.
Về thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở, tập trung quyết liệt trong giải quyết dứt điểm.
Các vụ việc khiếu kiện phức tạp kéo dài.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cũng đề nghị các cấp ủy Đảng.
Chính quyền phải thực sự lắng nghe, tiếp thu ý kiến người dân, công khai, minh bạch việc giải quyết khiếu nại.
Phát huy vai trò của các ban thanh tra nhân dân, ban giám sát cộng đồng và ban hòa giải ở cơ sở.
Tăng cường kiểm tra, giám sát thực hiện trách nhiệm tiếp dân đối với người đứng đầu cơ quan đơn vị.
Theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Điện Biên vừa tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023.
Và triển khai chương trình công tác năm 2019. Dự hội nghị có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Văn Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Điện Biên.
Trong năm 2018, Công an tỉnh Điện Biên đã đấu tranh quyết liệt với số đối tượng hoạt động lập nhà nước Mông.
Hoạt động của các tà đạo dê sùa, bà cô dợ, hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Không để các đối tượng lợi dụng tôn giáo hoạt động vi phạm pháp luật.
Đã phát hiện, tập trung điều tra, bắt giữ 530 vụ, 600 đối tượng phạm tội về ma túy.
Phát hiện xử lý 230 vụ, 252 cá nhân tổ chức vi phạm về lĩnh vực kinh tế, môi trường.
Công tác điều tra xử lý tội phạm đạt và vượt một số chỉ tiêu đề ra, trong đó trọng án đạt tỷ lệ 100%.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Thành tích mà cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Điện Biên đạt được trong năm 2018.
Đồng thời, Thứ trưởng đề nghị trong năm 2019, Công an tỉnh Điện Biên quán triệt sâu sắc với chủ đề công tác.
Là hoàn thiện thể chế, tăng cường cơ sở và phương châm hành động là chủ động, nêu gương, kỷ cương.
Trách nhiệm, hiệu quả với 8 nhóm nhiệm vụ, 3 giải pháp trọng tâm.
Mục tiêu là xây dựng lực lượng công an nhân dân thật trong sạch, vững mạnh, xứng đáng là lực lượng trung thành.
Tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành và đồng chí Trần Văn Sơn đã trao tặng huân chương, bằng khen, cờ thi đua.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Sau đây là cụm tin về hội nghị tổng kết công tác công an năm 2022.
Triển khai nhiệm vụ năm 2019 của công an một số địa phương diễn ra vào ngày hôm nay.
Năm 2018, đối với công an các tỉnh Vĩnh Phúc, Phú Thọ và Lào Cai.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn các tỉnh luôn bảo đảm ổn định.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt kết quả cao.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an.
Nhân dân có những chuyển biến tích cực, góp phần xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh.
Với những thành tích đạt được năm 2018, tỉnh Vĩnh Phúc có 201 lượt tập thể.
tám trăm chín mươi một lượt cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh tổ quốc
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được các cấp khen thưởng.
Trong khi đó, Công an tỉnh Phú Thọ vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc.
Đây là năm thứ 25 liên tục Công an tỉnh Phú Thọ đạt được cờ thi đua của Chính phủ và Bộ Công an.
Trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Còn công an tỉnh Lào Cai đã có 1.003 lượt tập thể cá nhân được khen thưởng.
Để nâng cao ý thức cảnh giác với tội phạm cướp giật tại các ngân hàng.
Chiều nay, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị tuyên truyền.
Thông báo tình hình tội phạm và hướng dẫn biện pháp phòng ngừa.
Cho các ngân hàng và cơ sở kinh doanh vàng trên địa bàn thành phố.
Tại hội nghị, lực lượng công an đã hướng dẫn về một số biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm cướp giật cho đại diện chi nhánh ngân hàng.
Chủ cơ sở kinh doanh tiệm vàng, đó là mỗi ngân hàng tiệm vàng cần được đầu tư.
Hệ thống camera an ninh, chuông báo động và bộ phát tín hiệu.
Tăng cường công tác bảo vệ, giám sát, trang bị kỹ năng ứng phó cần thiết.
Khi có tình huống xấu xảy ra, đặc biệt tuyệt đối cảnh giác.
Với các đối tượng giả danh công an qua điện thoại.
Cũng trong hội nghị, Công an thành phố Đà Nẵng đã tập trung tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Của các cơ sở kinh doanh, chi nhánh giao dịch ngân hàng trong công tác quản lý.
Về tình hình an ninh trật tự trong thời gian vừa qua.
Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự nổi bật.
Sau khi hoãn phiên tòa xét xử vào ngày 8 tháng 1 năm 2019 do vắng mặt về lý do sức khỏe.
Của bị cáo Hoàng Công Lương và một số gia đình bị hại.
Và ngày hôm nay 14 tháng 1, Tòa án Nhân dân thành phố Hòa Bình.
Tỉnh Hòa Bình đã mở lại phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 7 bị cáo.
Liên quan đến sự cố y khoa đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào ngày 29 tháng 5 năm.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình làm 9 bệnh nhân tử vong.
Các bị cáo bị đưa ra truy tố trước tòa với hai nhóm tội danh vô ý làm chết người.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đó, bị cáo Bùi Mạnh Quốc, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xử lý nước Trâm Anh và Hoàng Công Lương, nguyên bác sĩ khoa hồi sức tích cực.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh bị truy tố về tội vô ý làm chết người.
Các bị cáo Trần Văn Sơn, Trần Văn Thắng, Trương Quý Dương và Đỗ Anh Tuấn.
Bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các luật sư tham dự phiên tòa đề nghị hội đồng xét xử cho hoãn phiên tòa.
Vì cần thiết phải triệu tập thêm đại diện Bộ Y tế, cán bộ giám định của Bộ Công an.
Đề nghị trưng cầu giám định pháp y sức khỏe tâm thần đối với bị cáo Hoàng Công Lương.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử đã bác đề nghị hoãn phiên tòa.
Vì tất cả lý do trên không ảnh hưởng đến nội dung của phiên tòa.
Tại Bắc Giang, vào lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay, công an thành phố Bắc Giang đã bắt quả tang.
Một nhóm gồm 20 đối tượng đang sử dụng ma túy trong nhà nghỉ.
Kiểm tra đột xuất nhà nghỉ Titan tại đường Võ Nguyên Giáp.
Xã Tân Mỹ, lực lượng công an phát hiện có 20 đối tượng gồm 11 nam và 9 nữ.
Có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy. Tiến hành thử nước tiểu của các đối tượng.
Lực lượng công an phát hiện 19 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Hiện công an thành phố Bắc Giang đã lập biên bản và đưa các đối tượng về trụ sở.
Để tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Liên quan đến vụ việc một nam thanh niên sử dụng hung khí xông vào một cửa hàng.
Viettel trên địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Để cướp tài sản. Và chiều ngày hôm nay, công an thành phố Đà Nẵng đã bắt được đối tượng gây án.
Đối tượng bị bắt giữ là Ngô Đức Huỳnh, sinh năm 1994, trú tại Tam Hiệp, Núi Thành, Quảng Nam.
Trước đó, lợi dụng lúc nhân viên bảo vệ cửa hàng vắng mặt, đối tượng đã dùng vật nghi là súng.
Để uy hiếp nhân viên ngân hàng cướp 40 triệu đồng. Sự việc xảy ra chỉ trong 27 giây.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã tập trung truy xét và sau 7 tiếng.
Đã xác định được đối tượng gây án và tiến hành bắt giữ đối tượng Ngô Đức Huỳnh.
Tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam. Cơ quan chức năng đang tiến hành các thủ tục.
Theo quy định của pháp luật, đồng thời tổ chức đấu tranh khai thác để truy thu phương tiện gây án.
Kg ngà voi đang được Nông Văn Kỳ trú tại huyện Trùng Khánh của tỉnh Cao Bằng.
Vận chuyển từ khu vực biên giới Việt Nam sang Trung Quốc tiêu thụ.
Vừa bị đồn biên phòng, bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng bắt quả tang.
Vào lúc 10 giờ 30 phút sáng.
Ngày 13 tháng 1 tại khu vực thuộc xóm Bản Mom, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng đã bắt quả tang đối tượng Nông Văn Kỳ vận chuyển trái phép ngà voi.
Sang Trung Quốc. Tang vật thu giữ là 25 chiếc ngà voi và 52 miếng ngà voi đã cắt khúc với trọng lượng.
Kg. Hiện bộ đội biên phòng Đàm Thủy đã hoàn chỉnh thủ tục bàn giao người và tang vật.
Cho hạt kiểm lâm huyện Trùng Khánh để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Người dân cảm thấy bất an và mong chờ câu trả lời chính xác về nguyên nhân gây ra cái chết của.
Cháu bé 2 tháng tuổi sau khi tiêm vaccine Combify. Mỹ sẽ không thay đổi kế hoạch rút quân khỏi Syria.
Bất chấp việc trước đó Tổng thống Donald Trump cảnh báo sẽ đe dọa nền kinh tế Thổ Nhĩ Kỳ.
Tiêm vaccine Combifi vào ngày 10 tháng 1 vừa qua. Đến thời điểm này thì vẫn chưa có kết luận của.
Cơ quan điều tra về nguyên nhân cho bé tử vong. Những phản ứng nặng sau tiêm mà nhiều trẻ gặp.
Phải trong gần một tháng qua khiến dư luận cảm thấy bất an về loại vaccine này.
Sau cái chết của đứa con gái hơn 2 tháng tuổi.
Gia đình anh Tuyên, chị Xoan vẫn chưa hết bàng hoàng bởi theo họ, trước khi được đưa đi tiêm.
Vaccine Combifi ngày 9 tháng 1 vừa qua, con gái họ hoàn toàn khỏe mạnh và không có bất kỳ dấu.
Hiệu bất thường nào. Chỉ sau khi đi tiêm về, cháu bé mới có biểu hiện sốt cao và đột ngột tử vong.
Cháu vẫn quấy đến mẹ cháu cứ bế lên thì nó nín, cứ đặt nằm xuống thì nó lại kêu quấy thì cả đêm.
Không ngủ. Đến tầm 4 giờ đến 4 giờ 4 rưỡi hoặc 5 giờ gì đấy thì cháu nó coi như nó kiểu nó im, nó con ngoan rồi. Thì mẹ cháu cũng ngủ mất, thì bố cũng ngủ. Thế là đến tầm gần 7 rưỡi sáng thì mở mắt ra thì thấy cháu chảy máu mũi ở mũi thì gọi đưa đi viện.
Đại diện trạm y tế xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất, nơi thực hiện tiêm cho cháu bé cũng cho biết.
Trước khi tiêm, bé đã được khám sàng lọc rất kỹ và không có bệnh bẩm sinh. Sau tiêm, bé được theo.
Dõi 30 phút tại trạm, không có biểu hiện sốt và được cho về nhà. Đến lịch tiêm Combifi thì qua khám phân loại thì hiện tại thì qua khám phân loại lúc bấy giờ thì cháu cũng không có sốt, nhiệt độ 36 độ 5 và tim phổi thì bình thường, cháu hoàn toàn khỏe mạnh, vẫn bú tốt, không có vấn đề gì.
Được biết khi về nhà bé có biểu hiện sốt nhưng gia đình lại chủ quan không báo lên với trạm y tế.
Mà chỉ đến sáng hôm sau, khi đã nặng lên, bé mới được đưa tới trạm y tế xã và lúc này được chuyển ngay.
Bệnh viện đa khoa huyện Thạch Thất để cấp cứu.
Có một số những cái trường hợp mà khi mà mình đã có những cái xử trí ban đầu rồi mà không ổn thì.
Người nhà cần phải đưa con đến với cơ sở y tế hoặc ít nhất là cũng phải trao đổi lại với cơ sở tiêm.
Chủng để được nắm thêm thông tin để mình có những cái xử trí kịp thời cho các trẻ để tránh những.
thiệt thòi không đáng có xảy ra đối với các bé trước đó cũng có hai trẻ ở tỉnh nam định tử vong sau

Trước đó cũng có hai trẻ ở tỉnh Nam Định tử vong sau tiêm vaccine Combifi.
dù mới triển khai tiêm được gần một tháng nhưng trước hàng loạt phản ứng nặng xuất hiện ở trẻ sau tiêm
Nhưng trước hàng loạt phản ứng nặng xuất hiện ở trẻ sau tiêm vaccine này.
Ngành y tế cần phải có những nghiên cứu thêm về chất lượng của vaccine Combifi để đảm bảo an.

Theo Sở Y tế thành phố Hà Nội, hội đồng chuyên môn đang tiến hành điều tra để xác định chính thức nguyên.
Nhân tử vong có phải do vaccine Combifi hay không. Dự kiến thì kết quả sẽ được công bố sau vài ngày nữa.
Cũng liên quan về vấn đề này, Bộ Y tế vừa công bố số điện thoại đường dây nóng đó là 0981480480 để giải.
Đáp thắc mắc, tư vấn và cung cấp thông tin về tiêm chủng mở rộng. Theo đó, số điện thoại đường dây nóng.
chín trăm tám mươi một bốn trăm tám mươi bốn trăm tám mươi sẽ hoạt động tất cả các ngày trong tuần các gia đình và cộng đồng có thể gọi bất
Cứ khi nào nếu có thắc mắc hay cần tư vấn các vấn đề liên quan đến tiêm chủng mở rộng. Trước tình.
Hình triển khai vaccine mới, đây sẽ là kênh trực tiếp để người dân có thể dễ dàng được tìm hiểu.
Thông tin vaccine và lịch tiêm cũng như tư vấn tiêm chủng phù hợp cho trẻ.
Bãi rác Nam Sơn là điểm tập kết xử lý rác thải lớn nhất của thành phố Hà Nội với công suất lên tới 4.000.
Tấn một ngày. Thế nhưng trong những ngày vừa qua thì đã có hàng trăm người dân tại các xã xung.
Quanh khu vực bãi rác này chặn không cho xe rác vào tập kết vì lý do gây ảnh hưởng đến môi trường. Điều.
Này khiến rác thải đang bị ùn ứ nghiêm trọng trong khu vực nội thành, gây ô nhiễm và ảnh hưởng lớn đến.
Sinh hoạt của người dân thủ đô.
Trong khoảng 3 đến 4 ngày qua thì hình ảnh những chiếc xe rác cao ngất như thế này, có cả ngọn như.
Thế này đã trở nên là rất là quen thuộc đối với người dân Hà Nội. Với hình ảnh này xuất hiện để rải rác.
Trong khu vực nội thành, khi mà người dân ở khu vực xã Nam Sơn, Bắc Sơn và Hồng Kỳ đã chặn hai cái.
Tuyến đường để xe rác có thể đưa rác vào khu vực bãi rác Nam Sơn, bãi rác chính xử lý rác của thải.
Của bốn quận nội thành. Rác thải ngập tràn các ngõ phố trong nội thành, hôi thối, mất vệ sinh. Người
Dân thì vẫn cứ kêu, rác thì vẫn tiếp tục được đổ. Còn các công nhân vệ sinh cũng chỉ biết vun vào.
Đắp đống hoặc tập kết thành những hàng dài xe rác như thế này khi mà không biết chở đi đâu.
Trung tâm thành phố Hà Nội mà lại có một bãi rác như này rất là nồng nặc và rất là khó chịu.
Những ngày qua, người dân quanh khu vực này tỏ ra vô cùng khó chịu trước tình trạng trên và mong.
Chính quyền thành phố sớm có biện pháp giải quyết, di rời nhanh chóng những bãi tạm dọc các tuyến đường.
Như thế này. Mong muốn là tất cả là giải tỏa cái bến xe rác này đi, chứ gần xe buýt thế này.
Ngồi đợi, tất cả chúng tôi ngồi đợi là không chịu được. Cái bãi rác này và những cái bãi rác tương tự như thế này hay biến mất đi.
Chứ như thế này thì rất ảnh hưởng đến môi trường, ảnh hưởng đến con người xung quanh nơi đây.
Mình mong muốn là chính quyền sẽ nhanh chóng giải quyết sớm cái tình trạng rác tồn đọng như thế này và chuyển đi.
Để cho dân quanh khu này có thể có môi trường sạch sẽ hơn, trong sạch hơn.
Hiện rác ùn ứ tại một số điểm đã được tập kết về các bãi rác tạm ở quận Nam Từ Liêm và Long Biên.
Để đảm bảo môi trường sống cho người dân và văn minh đô thị.
Vào lúc 16 giờ chiều ngày hôm nay.
Những chiếc xe chở rác của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội Urenco.
Đã đi được vào khu xử lý rác thải Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Sau khi chính quyền vận động tuyên truyền người dân không còn tụ tập gây cản trở.
Đại diện lãnh đạo Urenco cho biết thực hiện nghiêm chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Urenco đã bố trí 100% công nhân với đầy đủ phương tiện hóa chất, đảm bảo tiếp nhận xử lý rác 24 trên 24 giờ.
Vì số lượng rác ùn ứ ở nội thành lớn, Urenco bố trí tập kết rác ở hai vị trí để tránh ùn tắc.
Tổ chức hai chốt trực ở ngã ba Hồng Kỳ và Nam Sơn phân luồng giao thông.
Ngoài ra, Urenco cũng sẽ tiếp tục phối hợp với chính quyền địa phương, lực lượng công an đảm bảo an ninh trật tự.
Công ty cũng đã họp với nhân dân ba xã liên quan trong vùng ảnh hưởng môi trường để triển khai kế hoạch phục vụ Tết.
Và khẳng định sẽ tiếp nhận xử lý 100% rác nội thành đưa lên.